Theo dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ có thêm một phiên họp nữa để bàn thảo về những dự án luật quan trọng trước khi trình ra Quốc hội xem xét, thảo luận tại phiên họp thứ hai sắp diễn ra.
Sáng nay ngày 22 tháng 9, tại tòa nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tiếp đoàn đại biểu Quốc hội Đan Mạch do bà Eva Kjer Hansen làm trưởng đoàn thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao sự hợp tác hiệu quả giữa quan hệ Việt Nam Đan Mạch trong tất cả các lĩnh vực thời gian qua, đặc biệt kể từ khi hai bên thiết lập mối quan hệ vào năm 2013, đồng thời mong muốn Quốc hội hai nước tiếp tục trao đổi đoàn các ủy ban chuyên môn và phối hợp tốt tại các diễn đàn liên nghị viện hai nước là thành viên, đồng thời tiếp tục có những hoạt động hợp tác để thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ công bố sách xanh Ngoại giao Việt Nam 2015.
Cuốn sách gồm 6 chương, nội dung khái quát về tình hình thế giới, khu vực, chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam, những hoạt động ngoại giao song phương nổi bật trong năm 2015 và trong 5 năm qua.
Cuốn sách không chỉ điểm lại công tác đối ngoại của Việt Nam trong năm 2015 mà còn nhìn lại cả hành trình 5 năm vừa qua, đồng thời nêu bật những nội dung cốt yếu mới về đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12. Bộ Ngoại giao cũng.
Hy vọng các quý vị độc giả có thể đưa ra những ý kiến đóng góp về chính sách, hoạt động đối ngoại của Việt Nam cũng như phương pháp biên tập cuốn sách.
Chiều nay, 22 tháng 9, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia tổ chức lễ kỷ niệm 5 năm sát nhập từ Bảo tàng Lịch sử Việt Nam, Bảo tàng Cách mạng Việt Nam, 26 tháng 9 năm 2011, 26 tháng 9 năm 2016 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Buổi lễ vinh dự được đón tiếp đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên.
Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đại diện các bộ ngành liên quan. Trong 5 năm qua, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã đón tiếp gần 1 triệu lượt khách tham quan, trong đó khách tham quan tại bảo tàng có trên 6.000 lượt, khách tham quan triển lãm lưu động có trên 200.000 lượt và khách tham quan các trưng bày chuyên đề tại nước ngoài có 255.833 lượt.
Cũng trong 5 năm, bảo tàng đã sưu tầm gần 5.000 tài liệu, hiện vật và hình ảnh giá trị.
Đáng chú ý là trong số này có 1.266 hiện vật được sưu tầm thông qua công tác khai quật.
Khảo cổ học, thế mạnh của bảo tàng với vai trò là một trung tâm nghiên cứu khảo cổ học hàng đầu Việt Nam, là nơi lưu giữ những kho tàng di sản vô giá của dân tộc, điểm đến giá trị ở thủ đô, nhìn lại một chặng đường để mở ra tương lai phía trước cũng chính là dấu mốc để các cán bộ, nhân viên bảo tàng tiếp tục khẳng định quyết tâm đổi mới và khát vọng đến gần hơn với công chúng.
Cũng nhân dịp này, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia khai mạc trưng bày Đổi mới hành trình của những ước mơ.
Trong điều kiện nông nghiệp nước ta đang chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu thì yêu cầu cấp thiết đặt ra là phải có các giải pháp để ứng phó.
Đây cũng là nội dung tại hội nghị ngoại giao Ban công tác quản lý đầu tư xây dựng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra ngày 22 tháng 9.
Tại hội nghị, các đại biểu đã họp bàn và đưa ra những giải pháp như khẩn trương xây dựng các công trình ứng phó với biến đổi khí hậu, áp dụng công nghệ tiên tiến để nâng cao chất lượng và tuổi thọ công trình.
Cần nghiên cứu đặc thù khí hậu của mỗi vùng để xây dựng các công trình phù hợp, đồng thời đẩy nhanh tiến độ các công trình, nhanh chóng đưa vào sử dụng.
Ngày 22 tháng 9 tại nhà khách Chính phủ, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình đã chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Khi vừa qua Nhật Bản tăng cường tuần tra chung với Mỹ ở Biển Đông, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình cho biết. Lập trường nhất quán của Việt Nam là mọi hoạt động của các bên đều phải có đóng góp tích cực và xây dựng vào việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác ở khu vực Biển Đông. Như các bạn đã biết.
Thì khu vực Biển Đông là tuyến đường biển huyết mạch của khu vực cũng như trên thế giới, và vì vậy tất cả các nước trong và ngoài khu vực đều có lợi ích cũng như có trách nhiệm trong việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực này.
Trả lời câu hỏi cho biết về tình hình bảo hộ công dân Việt Nam tại khu vực Biển Hồ ở Campuchia, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình nêu rõ.
Chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước ta đối với đồng bào Việt Nam ở nước ngoài là luôn quan tâm, tạo mọi điều kiện để hỗ trợ cho đồng bào làm ăn, sinh sống và đồng thời là hòa nhập tốt vào đời sống sở tại.
Đối với đồng bào ta, đồng bào Việt Nam.
Ở Campuchia thì các cơ quan chức năng của Việt Nam luôn phối hợp chặt chẽ với phía Campuchia để đảm bảo cuộc sống, các điều kiện sinh sống và làm ăn thuận lợi cho bà con.
Chúng tôi cũng luôn luôn bày tỏ mong muốn rằng các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương của Campuchia quan tâm và tạo điều kiện thuận lợi, đồng thời đảm bảo các quyền và lợi ích chính đáng của cộng đồng người Việt Nam ở Campuchia để bà con sinh sống và làm ăn một cách ổn định.

Trong một tuyên bố, thống đốc bang Carolina Bắc Pat McCrory cho biết đã cử các đội tuần tra quốc lộ đến hỗ trợ lực lượng thực thi pháp luật theo yêu cầu của phía chính quyền thành phố Charlotte.
Quan chức này tuyên bố mọi hành vi bạo lực nhằm vào dân thường và cảnh sát hay phá hoại tài sản sẽ bị trừng phạt.
Trong khi đó, thị trưởng thành phố Charlotte Jennifer Roberts cũng xác nhận rằng lực lượng vệ binh quốc gia và đội tuần tra quốc lộ của bang đã được triển khai nhằm giúp lực lượng cảnh sát địa phương trấn áp tình trạng bạo lực.
Động thái trên được đưa ra sau khi có thông tin một người đã thiệt mạng trong đám đông biểu tình nhằm phản đối việc cảnh sát mới đây đã bắn chết một người đàn ông da màu tên là Keith Lamont Scott.
Tuy nhiên, giới chức địa phương xác nhận người này bị thương nặng và đang được điều trị tích cực tại bệnh viện.
Một chiếc tàu chở gần 600 người di cư đã bị lật úp ngoài khơi bờ biển Ai Cập, khiến ít nhất 43 người thiệt mạng.
Đây là sự cố mới nhất trong cuộc khủng hoảng người di cư khi họ cố gắng đặt chân tới châu Âu.
Theo hãng tin Reuters của Anh, chiếc tàu bị chìm ngoài khơi gần một ngôi làng ở phía bắc Ai Cập đang trong hành trình tới Italia.
Quốc tịch của những người di cư trên chuyến tàu gặp nạn chủ yếu là người Ai Cập, Sudan và một số nước châu Phi khác.
Hiện tại, ngoài 154 trên 600 người được cứu sống, giới chức địa phương cũng đã trục vớt được 43 thi thể, trong đó có một trẻ em và 10 phụ nữ.
Theo thông tin ban đầu, chiếc tàu bị chìm vì chở quá tải.
Trước số người thiệt mạng ngày càng tăng, giới chức Ai Cập đã tăng cường lực lượng nhằm hỗ trợ cứu hộ.
Và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Tại khách sạn Waldorf Astoria nổi tiếng của thành phố New York, Mỹ.
Những phát ngôn của năm là giải thưởng thường niên được trao bởi Quỹ Lương tâm.
Một tổ chức liên kết giữa các nhà lãnh đạo doanh nghiệp và những người đứng đầu các tổ chức tôn giáo.
Nhằm thúc đẩy hòa bình, chống phân biệt chủng tộc.
Vì những hoạt động phát ngôn bảo vệ nền dân chủ tự do khỏi các lực lượng khủng bố.
Và đóng góp cho sự ổn định và an ninh toàn cầu.
Cựu Ngoại trưởng Mỹ Henry Kissinger đã có mặt tại sự kiện này.
Và ca ngợi ông Hollande với vai trò người lãnh đạo mạnh mẽ.
Trong việc giải quyết khủng bố ở châu Âu và tình hình Brexit.
Trên thị trường chứng khoán châu Á, trong phiên giao dịch chiều hôm nay đã đồng loạt đi lên.
Sau khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed quyết định giữ nguyên lãi suất tại cuộc họp lần thứ sáu.
Sau khi Fed quyết định giữ nguyên lãi suất, thị trường chứng khoán trong khu vực châu Á đồng loạt xanh sàn.
Chỉ số chứng khoán tại Thượng Hải tăng thêm 0,5% và khép lại ở phiên này ở mức 3.042,31 điểm.
Chỉ số tại thị trường Hồng Kông Trung Quốc tăng 0,4% lên 23.759,80 điểm.
Trong khi thị trường chứng khoán Sydney của Australia tăng 0,7.
Chứng khoán của New Zealand cũng tăng thêm.
Các thị trường khác như.
Manila của Philippines, Bangkok của Thái Lan và Jakarta của Indonesia cũng ghi nhận xu hướng tăng điểm mạnh.
Riêng tại thị trường Hàn Quốc, chứng khoán Seoul tăng 0,7% với giá cổ phiếu của hãng vận tải đường biển Hanjin Shipping tăng gần 30%.
Sau khi cổ đông lớn nhất của công ty này đã đồng ý hỗ trợ tài chính khẩn cấp để tránh cho hãng rơi vào nguy cơ bị phá sản.
Vào thời điểm trên thế giới liên tục xuất hiện các điểm nóng với xung đột và chiến tranh, đe dọa sự sống của hàng triệu người dân.
Thì giá trị của an ninh và hòa bình hơn lúc nào hết càng cần được củng cố.
Chính vì thế mới đây, các nhà lãnh đạo của nhiều nước trên thế giới đã có mặt tại khóa họp thứ 71 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Diễn ra ở New York, Mỹ, để cùng nhau tìm giải pháp cho những nguy cơ và thách thức toàn cầu. His Excellency Mr. Ban Ki-moon. Đang tồn tại những hố sâu ngờ vực ngăn cách công dân với các nhà lãnh đạo. Những phần tử cực đoan đang chia loài người thành hai phe, chúng ta và họ. Trái đất đang tấn công con người bằng mực nước biển tăng, nhiệt độ nóng kỷ lục và những cơn bão dữ dội. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon đã khai mạc phiên họp cấp cao thường niên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bằng cảnh báo có tính chất sống còn với cả nhân loại. Những nguy cơ và thách thức này đang hiện hữu rõ nét qua các cuộc xung đột có vũ trang ngày càng kéo dài và phức tạp. Đặc biệt, cuộc nội chiến ở Syria đã bước sang năm

Vững là điều không thể thiếu để đạt được một nền hòa bình lâu dài. Và đã đến lúc các quốc gia trên thế giới cần hành động cụ thể một cách mạnh mẽ và quyết liệt để gìn giữ và xây dựng nền hòa bình toàn cầu.
Chúng tôi sẽ không thể giải quyết cuộc khủng hoảng người tị nạn ngay trong hôm nay, nhưng chúng ta sẽ thấy được ý chí rõ ràng từ các nhà lãnh đạo trên toàn thế giới.
Nhật Bản cam kết viện trợ nhân đạo 2,8 tỷ đô la Mỹ cho người tị nạn, người di cư và các quốc gia tiếp nhận các đối tượng này trong 3 năm tới.
Tôi nghĩ mọi người tham dự hội nghị này đều cam kết đối phó với tội ác khủng khiếp của chế độ nô lệ mà chúng ta thấy trên toàn cầu.
Điều đặc biệt quan trọng là chúng ta cùng nhau giải quyết vấn đề này, bởi những đau khổ mà chúng ta nhìn thấy đã có nhiều người phải gánh chịu.
Lời kêu gọi của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon cùng những quyết tâm của lãnh đạo các nước một lần nữa nhắc nhở mỗi người dân trên toàn thế giới đều có quyền và có nghĩa vụ xây dựng hòa bình.
Hướng tới sự phát triển công bằng, thịnh vượng và bền vững.
Hòa bình không thể đến ngẫu nhiên mà nó là sản phẩm của ý thức, của thiện chí và mong muốn của mỗi người, cũng như là sản phẩm của một quá trình nỗ lực cùng nhau xây dựng và gìn giữ vì lợi ích chung của toàn nhân loại.
hòa bình không thể đến ngẫu nhiên mà nó là sản phẩm của một quá trình nỗ lực cùng nhau xây dựng và gìn giữ vì lợi ích chung của toàn nhân loại